Tại Quảng Nam thời gian qua, do dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Nhiều người dân, nhất là những người buôn bán nhỏ, rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng cho vay lãi nặng có hoạt động có chiều hướng gia tăng.
Nhiều người đã sập bẫy của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Khi không có khả năng chi trả, các đối tượng đã đe dọa, tấn công tinh thần.
Thậm chí đánh đập các nạn nhân.
Đây là thực trạng đáng báo động không chỉ trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Người phụ nữ này là tiểu thương buôn bán tại chợ trên địa bàn thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Do dịch bệnh túng quẫn, không có tiền buôn bán.
Qua giới thiệu, chị đã tìm đến dịch vụ cho vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản.
Không chỉ không nhận được đúng số tiền vay mà bắt đầu từ đây.
Chị sập bẫy của các đối tượng cho vai nặng lãi.
Rơi vào vòng luẩn quẩn không lối thoát do không đủ tiền trả nợ.
Và liên tục bị các đối tượng đuổi đánh ngay tại chợ.
Triệu góp ngày 250. Ngày mua mà mình có việc cho mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó.
Tiền của hắn, hắn đưa chị 5 triệu á, là hắn đưa thành hắn trừ phí 500.
Trừ tiền lửa hơn triệu, còn đưa chị có hơn triệu.
Đây chỉ là một trong số nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Bị các đối tượng cho vay nặng lãi, lừa sập bẫy và khống chế trong thời gian qua.
Và đã đến trình báo làm việc với cơ quan công an.
Các đối tượng phần lớn là người từ các tỉnh phía Bắc vào Quảng Nam tạm trú.
Hoạt động núp bóng dưới vỏ bọc là các cơ sở.
Kinh doanh, giải dán tờ rơi các nơi công cộng, quảng cáo trên không gian mạng.
Kêu gọi vay vốn không cần thế chấp.
Trên thực tế, các đối tượng áp dụng lãi suất rất cao, lãi chồng lãi và các loại phí khác.
Khiến người vay mất cân đối việc vay và trả gốc, mất khả năng chi trả.
Cầm cố thế chấp cho các đối tượng.
Qua đó tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm từ các hành vi giữ người trái pháp luật.
Hủy hoại tài sản, cưỡng đoạt tài sản, gây mất an ninh trật tự.
Chỉ trong vòng 10 ngày, từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10.
Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt gọn 4 nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, thành phố Hội An và các huyện Thăng Bình, Núi Thành.
Với hàng chục đối tượng, phần nào cho thấy tính chất phức tạp của loại tội phạm này.
Việc lực lượng công an tổ chức triệt phá thành công các nhóm cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự đã thể hiện tính quyết liệt.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và điều quan trọng nhất là đảm bảo sự an ninh an toàn.
Bình yên cho cuộc sống của người dân, không để tội phạm lộng hành.
Bên cạnh việc tiếp tục thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Quản lý, đấu tranh với tội phạm tín dụng đen của lực lượng công an.
Đề nghị người dân cần hết sức cảnh giác nên tiếp cận với ngân hàng, cơ sở tín dụng.
Để hưởng chính sách tín dụng hợp pháp đúng quy định, tránh tiền mất tật mang.